chủ tịch hồ chí minh dạng danh tổ quốc cơ đồ việt nam khát vọng việt nam tự hào việt nam

truyền hình công an nhân dân anntv đã mang tới cho khán giả nhiều cảm xúc về sự kiện lịch sử trọng đại
Sống hàng ngày. Tuy nhiên, đối với sự kiện ngày mùng 2 tháng 9 là một sự kiện đặc biệt thì cụ nhớ rất là rõ. Cụ nhớ về vai trò của lực lượng cảnh sát Bắc Bộ trong việc bảo vệ lễ đài độc lập cũng như là về cái vai.

từ những ngày đầu ngon trẻ đến nay vẫn được lực lượng công an nhân dân tiếp nối và phát huy ngày càng mạnh mẽ
Chị Thu Hương thân mến, chắc hẳn là thời gian này thì những người làm công tác tuyên truyền của công an các địa phương trên cả nước.
Thì đang rất là bận.
công an nhân dân đang rất là bận rộn để chuẩn bị các tác phẩm để dự thi liên hoan truyền hình phát thanh công an nhân dân lần thứ mười ba
Và hồi hộp chờ đón ngày hội chính thức đúng không ạ?
Vâng, đúng là như vậy.
Thưa quý vị, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã chính thức được khởi động trở lại.
Sau một thời gian gián đoạn do dịch bệnh Covid-19.
Ban tổ chức đã và đang gấp rút chuẩn bị những công việc cần thiết để sẵn sàng cho một kỳ liên hoan diễn ra suôn sẻ, thành công và ý nghĩa.
Và bây giờ chúng tôi xin gửi tới quý vị khán giả những thông tin đầu tiên về sự kiện Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Mà phóng viên chương trình INTV kết nối đã ghi nhận được.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 đã chính thức khởi động.
Đây là hoạt động nghiệp vụ truyền thống do Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp tổ chức.
Là dịp để những người làm truyền hình, phát thanh trong và ngoài lực lượng công an nhân dân gặp gỡ, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm.
Nhằm nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, góp phần phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân.
Công tác truyền thông hiện nay là một trong những cái mặt trận mà được lãnh đạo Đảng, Nhà nước như lãnh đạo Bộ Công an và toàn bộ người dân vô cùng quan tâm.
Lực lượng công an của chúng ta trong những năm vừa qua thì làm được rất nhiều việc hướng đến người dân.
Hướng đến người dân thì cái hình ảnh của người chiến sĩ công an nó càng ngày càng đẹp lên. Qua những câu chuyện, qua những cái bộ phim.
Qua những cái tác phẩm văn học nghệ thuật thì công tác báo chí, truyền hình, phát thanh là một trong những công cụ đó để lan tỏa hình ảnh đẹp.
Và cái mục đích của chúng tôi là qua cái liên hoan lần này lựa chọn ra những cái tác phẩm tốt nhất để gửi đến công chúng khán giả.
Về cái hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Thực tế, qua mỗi kỳ liên hoan, đội ngũ người làm báo, truyền hình, phát thanh của lực lượng công an nhân dân trong cả nước đã trưởng thành hơn về mọi mặt.
Thông qua mỗi tác phẩm dự thi, từng phóng viên, biên tập viên sẽ nhận thức được đâu là ưu, nhược điểm của bản thân.
Từ đó nâng cao tinh thần học hỏi để khắc phục điểm còn yếu, phát triển thế mạnh của bản thân, của đơn vị mình.
Nội dung thi truyền hình bao gồm tác phẩm báo chí, thể loại.
Phóng sự, phóng sự tài liệu, phóng sự điều tra, phim tài liệu, phim khoa giáo, gương người tốt việc tốt.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt theo format INTV.
Chương trình ca nhạc, tiểu phẩm, văn học nghệ thuật, phim ngắn, hành trình phá án, hồ sơ vụ án.
Phim sitcom, phim khoa giáo, bao gồm An ninh với cuộc sống, An toàn sống.
Góc nhìn sự thật, xây dựng Đảng, phía sau bản án, vì nhân dân phục vụ.
Chuyên mục An ninh trật tự.
Dành riêng cho công an các địa phương có chương trình phát sóng trên đài phát thanh truyền hình địa phương.
Thi phát thanh viên, người dẫn chương trình, thi dẫn chương trình theo tình huống, thể hiện lời bình tại chỗ.
Nội dung thi phát thanh bao gồm phóng sự, phóng sự điều tra, gương người tốt việc tốt, câu chuyện cảnh giác truyền thanh.
Về vấn đề các định dạng.
Các định dạng năm nay thì vẫn như những năm trước, là bám sát theo cái định dạng phát sóng của kênh INTV.
Và cái định dạng này thì đã được phổ biến đến tất cả các đồng chí ở các địa phương, công an các địa phương.
Trong các khóa tập huấn rồi là trong những cái buổi giao lưu về kỹ thuật.
Ngoài ra thì năm nay có một cái điều mới là tất cả những file của các đơn vị.
Địa phương gửi thì chúng tôi đều nhận ở trên đường truyền. Như thế thì chúng tôi có cái đường truyền tốc độ cao và đơn vị địa phương.
Người ta cũng đảm bảo rằng là người ta gửi file về một cách nhanh chóng, an toàn nhất, bảo mật nhất.
Với nhiều đổi mới sáng tạo chuyên nghiệp cho công tác tổ chức.
Kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 chắc chắn sẽ tạo động lực thi đua, sáng tạo tác phẩm.
Giữa các đơn vị công an địa phương.
Đây cũng là dịp để đánh giá thực chất về trình độ chuyên môn nghiệp vụ, từng bước nâng cao chất lượng các chương trình truyền hình phát thanh, đáp ứng yêu cầu đổi mới của.

Sự cạnh tranh của mạng xã hội rồi của các phương tiện truyền thông khác.
Thì bản thân phát thanh truyền hình thì về mặt nào đấy nó vẫn là những phương tiện truyền thông mà.
Nói là cổ điển thì không phải, nhưng mà phương tiện truyền thông truyền thống.
Thế thì đứng trước cái sự cạnh tranh của mạng internet, của các cái truyền thông xã hội.
Thì chúng ta phải làm gì?
Cái thông điệp mà lần này chúng tôi gửi đến trong liên hoan lần này là chúng ta phải thay đổi.
Phải thích ứng, phải chuyển đổi.
Thế thì cái điểm mới lần này là chúng tôi ngoài cái việc mà định hướng cho các cái đơn vị dự thi.
Lựa chọn những tác phẩm có tính sáng tạo cao, có tính cập nhật về mặt công nghệ.
Thì trong khuôn khổ liên hoan tôi sẽ có một cái buổi hội thảo.
Tôi sẽ mời những chuyên gia hàng đầu về lĩnh vực sản xuất nội dung số ở Việt Nam.
Đến để trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về việc sản xuất nội dung trên nền tảng số.
Để làm sao mà các cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền ở công an các đơn vị địa phương.
Có thể nắm bắt, vận dụng trong cái công tác hàng ngày của mình.
Và từ cái sự nắm bắt vận dụng của các cán bộ tuyên truyền công an đơn vị địa phương ấy.
Thì góp phần như một cánh tay nối dài của truyền hình Công an Nhân dân, An ninh TV.
Cũng như phát thanh Công an Nhân dân ở trên hệ thống truyền thông của lực lượng Công an Nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Sẽ được tổ chức tại thành phố Cần Thơ từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 7 tháng 10 năm 2022.
Đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có một số buổi làm việc.
Với Công an thành phố Cần Thơ về công tác phối hợp tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Các đại biểu tham dự đã cùng nhau trao đổi, thống nhất về địa điểm tổ chức lễ khai mạc, bế mạc.
Nơi an nghỉ của các đoàn về tham dự liên hoan, chương trình giao lưu, trao đổi nghiệp vụ.
Cho đến thời điểm hiện tại thì qua cái chuyến khảo sát vừa rồi thì chúng tôi đã đưa ra những cái quyết định cuối cùng.
Về địa điểm tổ chức những cái đêm khai mạc, bế mạc, đêm giao lưu cũng như là nơi ăn ở của ban tổ chức.
Và trung tâm chỉ huy của ban tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Về mặt công tác hậu cần kỹ thuật thì đến thời điểm này thì cũng cơ bản là đảm bảo.
Đặc biệt là được sự phối hợp giúp đỡ rất là tốt của Công an thành phố Cần Thơ.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Tỉnh ủy Cần Thơ và các sở ban ngành của Cần Thơ.
Thì tôi nghĩ là cái kỳ liên hoan lần này sẽ thành công tốt đẹp.
Đặc biệt, để người dân cũng như khán giả của truyền hình Công an Nhân dân ANTV không bỏ lỡ bất kỳ một thông tin nào.

Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Ban tổ chức đã có sự đầu tư về nhân lực, công nghệ để bám sát sự kiện.
Đăng tải các nội dung hình ảnh liên quan tới kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Theo đó, mọi thông tin hình ảnh diễn biến hoạt động của kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Sẽ được cập nhật trên trang thông tin điện tử antv.gov.vn và trên các nền tảng số.
Chúng tôi đã phối hợp với ban thư ký biên tập để lên kế hoạch và về con người.
Về tin bài, về hạ tầng hết sức là cẩn thận và tập trung để quảng bá tốt nhất cho cái liên hoan lần này.
Tôi cử toàn bộ nhân sự tập trung theo dõi sát sao các cái tin bài mới.
Những cái thời điểm, các cái dấu mốc mà sự kiện sắp diễn ra.
Đó, để phối hợp đăng tải rồi truyền thông trên các cái hạ tầng mạng xã hội.
Chúng tôi đăng và tạo các cái danh sách phát riêng về liên hoan này trên toàn bộ các cái kênh.
Cái trang mạng xã hội mà mình đang làm để cho khán giả tiện theo dõi về sự kiện.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chu đáo.
Công tác tổ chức chuyên nghiệp.
Hy vọng sự kiện Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Sẽ là kỳ liên hoan đáng nhớ đối với mỗi đơn vị tham gia cũng như với khán giả truyền hình trong cả nước. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.

Website www.intv.gov.vn để không bỏ lỡ những câu chuyện hậu trường thú vị. Mọi ý kiến đóng góp quý vị.